Vào khoảng 20 h 40 phút ngày 12 tháng 12, một vụ nổ lớn đã xảy ra bên trong trụ sở công an tỉnh Đắk Lắk.
Nằm trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Mê Thuột.
Sáng nay ngày 13 tháng 12, Công an tỉnh Đắk Lắk tiến hành tổ chức cuộc họp báo liên quan đến vụ nổ này.
Đại diện công an tỉnh thông tin vụ nổ làm 6 chiến sĩ thương vong, trong đó 3 người đã thiệt mạng.
Phát biểu tại buổi họp báo, Thượng tá Bùi Trọng Tuấn, trưởng phòng tham mưu Công an tỉnh Đắk Lắk thông tin.
Vào khoảng 20 h 40 phút ngày 12 tháng 12 đã xảy ra một vụ nổ lớn tại trụ sở công an tỉnh Đắk Lắk.
Nằm trên đường Nguyễn Tất Thành, thành phố Buôn Ma Thuột.
Các căn nhà sát hiện trường vụ nổ bị nứt tường, vỡ kính, sập trần, hư hỏng đồ đạc.
Thông tin chính thức từ Công an tỉnh Đắk Lắk cho hay có 6 chiến sĩ thương vong trong vụ nổ.
Trong đó có 3 người chết và 3 người bị thương, không có người dân nào thương vong hay bị ảnh hưởng.
Vụ nổ được xác định là tai nạn, không có dấu hiệu của khủng bố phá hoại.
Hiện cơ quan chức năng đang bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường, khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.